Và các bạn thân mến, vụ xe tải chở dầu bất ngờ bốc cháy đã làm tắc nghẽn giao thông trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, nhiều phương tiện xếp hàng dài nhiều km. Đến thời điểm 13 giờ 30, vụ cháy đã được dập tắt. Tuy nhiên, khi chứng kiến hiện trường trơ khung còn sót lại, nhiều người.
Không khỏi bàng hoàng. Dưới đây là những gì còn sót lại về vụ cháy. Khoảng 13 giờ ngày 4 tháng 5, tài xế Nguyễn Hoàng Thương, 50 tuổi, ngụ thành phố Cần Thơ, điều khiển xe tải chở dầu mang biển số 65C 02342 di chuyển theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Tiền Giang.
Khi đi đến địa phận xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, tỉnh Long An, thì xe tải bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa đã thiêu rụi chiếc xe tải và cháy lan ra cả phần lan can đường.
Vụ cháy làm tắc nghẽn giao thông trên tuyến cao tốc, nhiều phương tiện xếp hàng dài nhiều km.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng gây kẹt xe nghiêm trọng cả hai hướng.
Tài sản cao tốc hư hỏng gồm mặt đường, cây xanh, hộ lan tôn sóng đang thống kê báo cáo.
Ông Nguyễn Văn Thành, Cục trưởng Cục Quản lý Đường bộ 4, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Một xe chở dầu tự bốc cháy, sau đó dầu loang ra đường và cháy dữ dội.
Theo ông Thành, vào khoảng 12 h 45 phút ngày 4 tháng 5, nam tài xế Nguyễn Hoàng Thương.
Sinh năm 1973, quê Tiền Giang, lái xe.
Tải chở dầu trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương hướng từ Thành phố Hồ Chí Minh đến miền Tây.
Khi đến đoạn qua ấp Bình An B, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, Long An.
Xe tải chở dầu bất ngờ bốc cháy.
Tài xế tấp xe vào làn dừng khẩn cấp rồi cùng nhiều người khác dùng bình chữa cháy dập lửa nhưng bất thành.
Lúc này dầu nhớt từ xe tải tràn xuống đường cháy ngùn ngụt.
Nhiều ô tô phải dừng trên cao tốc và chạy lùi khỏi hiện trường, tránh vụ hỏa hoạn.
Ông Thành thông tin, hiện tại lực lượng chức năng đã khống chế được đám cháy.
Chỉ còn khói đen bốc lên, số dầu bị lan ra khoảng 200 mét.
Ông Thành cũng cho biết thêm, lực lượng chức năng đã chặn một chiều đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến Trung Lương.
Chỉ cho lưu thông một làn đường ngược lại để xử lý đám cháy.
Vụ cháy chưa ghi nhận thương vong về người, hiện cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại.
Các lực lượng chức năng đang phối hợp xử lý hiện trường, hiện lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa hướng đi vào cao tốc phía đầu thành phố Hồ Chí Minh để giải quyết hiện trường vụ cháy.
Đến 13 h 30, lãnh đạo Cục Quản lý Đường bộ 4 cho hay đám cháy đã được dập tắt.
Các đơn vị liên quan đang xử lý hiện trường, khắc phục hư hỏng để sớm đưa đoạn tuyến cao tốc vào khai thác trở lại.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Những tin tức liên quan đến vụ cháy này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị khán giả trên kênh các bạn nha.
Xin chào và hẹn gặp lại.